Tổ chức bị Trương Thị Cao Thảo chiếm đoạt tiền, liên hệ cơ quan công an nơi gần nhất hoặc điều tra viên Phạm Thành Thông theo số điện thoại 0902 675 584, số điện thoại trực ban Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương 02743 822 444, địa chỉ số 681 đường Cách mạng tháng 8, phường Chánh Nghĩa, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương. Chiều 16 tháng 9 trên địa bàn tỉnh Quảng Bình, người dân hoang mang lo lắng vì thông tin được đăng tải trên một tài khoản Facebook cá nhân với nội dung.
Ở bệnh viện Cuba mình vừa có 3 ca nhiễm virus vi khuẩn ăn thịt người.
Rồi thông tin bịa đặt này thì đã nhanh chóng được lan truyền, tạo dư luận bất an trong xã hội.
Sau khi thông tin xuất hiện, lực lượng an ninh chính trị nội bộ công an tỉnh Quảng Bình nhanh chóng vào cuộc xác minh.
Bệnh viện Việt Nam Cuba Đồng Hới, Sở Y tế tỉnh Quảng Bình khẳng định đây là tin đồn thất thiệt.
Đến thời điểm hiện tại, Bệnh viện Việt Nam Cuba Đồng Hới chưa tiếp nhận bệnh nhân nào mắc bệnh do vi khuẩn ăn thịt người gây ra.
Định là từ đầu năm 2019 đến nay thì Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới chưa tiếp nhận ca bệnh nhân nào dương tính với vi khuẩn Whitmore. Nói qua thì nhiễm vi khuẩn Whitmore này là một bệnh hiếm gặp, không bùng phát thành dịch. Nguyên nhân gây bệnh là do là người.
Động để vết thương hở tiếp xúc với bùn đất dẫn đến là nhiễm vi khuẩn. Và hiện tại thì tại khoa vi sinh của bệnh viện Việt Nam Cuba Đồng Hới cũng đã có những cái xét nghiệm giúp chẩn đoán nhanh bệnh Whitmore. Trên cơ sở đó, Công an tỉnh Quảng Bình đã khẩn trương xác định chủ.
Cha mẹ các cháu tại thôn Bạch Chữ là công nhân nên thời gian đi sớm về muộn.
Vì vậy, việc đưa đón các cháu đến trường phần lớn là ông bà ở nhà, việc đi lại của người già gặp nhiều khó khăn.
Dẫn đến tình trạng trường mới, cơ sở khang trang nhưng lại vắng bóng học sinh như thế này. Cái điểm khu trung tâm này thì năm nay.
dẫn đến tình trạng trường mới cơ sở thang trang nhưng lại vắng bóng học sinh như thế này

Thôi thì có khó khăn thì mình cố gắng khắc phục để đưa các con, điều quan trọng nhất là các con được đến trường. Cái tình hình địa phương thì chúng tôi chỉ tuyên truyền thôi, tuyên truyền vận động nhân dân thôi.
Tất cả các ban ngành, đoàn thể, kể cả các giáo viên, các cô giáo ở trường mầm non đều đến tận nhà để vận động bà con ủng hộ cái việc của Đảng, chính quyền.
Trước thực trạng này, thiết nghĩ các cơ quan chức năng cũng như người dân sớm có tiếng nói đồng thuận để các em nhỏ được sớm đến trường, tình hình an ninh trật tự địa phương được sớm ổn định.
Đối với người khuyết tật, duy trì những sinh hoạt và làm việc hàng ngày đã là một điều khó khăn.
Thế nhưng họ còn phải đối diện với rất nhiều những vấn đề khi tham gia những dịch vụ giao thông công cộng cũng như sử dụng các công trình công cộng.
Vâng, một trong những quyền lợi cơ bản nhất của người khuyết tật đó là có thể tiếp cận được các loại hình giao thông công cộng khác nhau, hướng tới sự phát triển bình đẳng trong một đô thị văn minh.
Thế nhưng trong thực tế thì những tiện ích của các công trình công cộng dành cho họ vẫn còn nhiều hạn chế, thậm chí là lâu nay thì dường như là các phương tiện vận tải công cộng hầu như là không hướng đến một bộ phận người yếu thế trong xã hội này.
Không may mắn sau khi trải qua nhiều lần phẫu thuật do tai nạn giao thông.
Nửa thân trái của ông Lê Tiến Dũng bị liệt hoàn toàn.
Trước đây mọi nhu cầu đi lại của ông đều nhờ cậy vào chiếc xe lăn.
Thế nhưng xe lăn chỉ có thể di chuyển trong một khu vực nhỏ, không thể lên xe buýt, nên buộc ông Dũng phải trang bị cho mình một chiếc xe ba bánh.
Chung cảnh ngộ là anh Võ Quý bị khiếm thị đã gần 20 năm.
Mỗi lần sang đường anh Quý đều phải vận dụng hết kỹ năng của bản thân vì hầu như không được hỗ trợ.
Trên hè thì nơi để xe máy mà thường là hàng quán.
Thì đối với người khiếm thị đi như thế gần như là hoàn toàn phải đi xuống những lòng đường sát mép hè.
Và tiếp theo ấy, thì vấn đề là tiếp cận giao thông, chẳng hạn đi xe buýt chẳng hạn như thế, tìm một cái bến xe buýt rất là khó.
Theo thống kê hiện nay, có đến 90% các công trình công cộng không đáp ứng được yêu cầu kỹ thuật dành cho người khuyết tật.
Luật giao thông cũng như xây dựng hiện nay đã ban hành quy chuẩn và tiêu chuẩn xây dựng công trình công cộng, đưa ra quy định rõ ràng.
Tất cả nhằm đảm bảo cho người khuyết tật có thể dễ dàng di chuyển và hòa nhập với cộng đồng.
Thế nhưng dường như tất cả đều bị phớt lờ và gần như không mấy ai để ý đến.
Luật người khuyết tật thì đã quy định những cái điều kiện tiếp cận đối với người khuyết tật khi tham gia giao thông.
Và chúng tôi nghĩ rằng là các cái doanh nghiệp, dù là doanh nghiệp của nhà nước hay là doanh nghiệp tư nhân thì cũng đều phải tuân theo cái pháp luật đã quy định.
Tại Hà Nội hiện nay thì các phương tiện vận tải công cộng đã bắt đầu có những cái xu hướng hướng đến những người khuyết tật.
Giúp họ có thể đi lại dễ dàng hơn, giúp họ có thể sử dụng được các cái phương tiện vận tải công cộng, ví dụ như là xe buýt.
Lấy ví dụ điển hình đó là tuyến buýt BRT được thiết kế với mặt sàn nhà chờ bằng với mặt sàn của xe.
Người khuyết tật có thể dễ dàng đi xe lăn từ phía nhà chờ sang vào trong xe để sử dụng phương tiện vận tải công cộng này.
Thế nhưng có một điều kỳ lạ là để làm sao mình có thể kết nối được với cả tuyến nhà chờ.
Khi mà lấy ví dụ một ví dụ cụ thể đó là nhà chờ xe buýt tại tuyến đường Giảng Võ.
Chỉ có một tuyến đường duy nhất để kết nối với cả nhà chờ xe buýt, đó là cầu vượt đi bộ đằng kia.
Và chắc chắn là người khuyết tật không thể nào mà đi được là cầu đi bộ.
Còn phía vỉa hè thì lại được rào chắn rất là kỹ càng.
Và người khuyết tật không thể nào sang đường và để sử dụng xe buýt BRT.
Chúng ta đi trên đường chúng ta thấy rằng là nó hoàn toàn phi kỹ thuật.
Rất nhiều con đường dành cho người mà khiếm thị là có thể đâm vào một gốc cây nào đó.
Có thể đâm vào một trụ điện nào đó.
Đâm vào một cái cột điện nào đó hay đâm một và cản trở.
Và cái tính kết nối của nó không có.
Cái việc tiếp cận với đi bộ đến các trạm xe buýt còn đang khó khăn.
Thì có lẽ là những người yếu thế thì tạm gác sang một bên.
Cho nên là trong tất cả các cấu trúc thiết kế cũng như là phương tiện đều không có cái chức năng dành cho người khuyết tật.
Ví dụ như là cái tầng mà đưa xe cho người khuyết tật.
Rồi cái sàn, rồi vị trí ưu tiên trong tất cả các xe buýt của thành phố đều không có.
Tôi còn nhìn thấy một cách rõ ràng đấy là cái tuyến đường đô thị trên cao là hoàn toàn loại bỏ người khuyết tật ra khỏi tuyến đô thị trên cao.
Bởi vì trong tất cả tuyến đường sắt trên cao ấy, là đều phải có thang máy dành cho người khuyết tật, người già yếu.
Xây dựng hệ thống giao thông thông minh hiện đại và dễ tiếp cận đối với người khuyết tật là yêu cầu kỹ thuật tất yếu của các đô thị lớn trên thế giới.
Còn tại Việt Nam, đã đến lúc chúng ta cần chú trọng hơn đến vấn đề đã bị bỏ mặc quá lâu này.
Giúp người khuyết tật có thể hòa nhập nhiều hơn với cộng đồng, xóa đi mặc cảm cũng như khó khăn của một bộ phận yếu thế trong xã hội hiện nay. Đã đến thời lượng của mục Có thể bạn quan tâm. Thưa quý vị và các bạn, thời gian gần đây thì số ca mắc bệnh Whitmore được ghi nhận có xu hướng tăng lên. Nhiều người dân thì hoang mang trước thông tin cho rằng đây là loại vi khuẩn ăn thịt người. Và ngay sau đây.
Thì chúng tôi sẽ giúp quý vị có những hiểu biết cần thiết về vi khuẩn Whitmore và căn bệnh truyền nhiễm nguy hiểm có thể gây tử vong cao cũng như là khó chẩn đoán và chưa có thuốc phòng này.
Vâng, vi khuẩn Whitmore là bệnh truyền nhiễm cấp tính, có nguy hiểm và đây là vi khuẩn ở trong đất bùn.
Và đường lây nhiễm chủ yếu là do vùng da bị tổn thương tiếp xúc trực tiếp với vi khuẩn hoặc là hít phải các loại bụi đất có chứa vi khuẩn này.
Tại Việt Nam, bệnh được phát hiện từ những năm 50 của thế kỷ trước và cao điểm của các ca bệnh thường xảy ra vào mùa mưa, tập trung là từ tháng 7 đến tháng 11.
Vi khuẩn Whitmore có thể gây ra bệnh ở hầu hết các cơ quan trong cơ thể, đặc biệt là có thể gây bệnh cấp tính ở phổi rất nguy hiểm.
Người bệnh tiểu đường, bệnh phổi và bệnh thận mạn tính có nguy cơ dễ mắc bệnh này với nhiều biểu hiện lâm sàng đa dạng như là sốt cao, đau cơ, có các ổ nhiễm khuẩn trên da, áp xe cơ, áp xe gan, lách, viêm phổi.
Bệnh nhân có thể bị sốc nhiễm khuẩn, tỷ lệ sốc nhiễm khuẩn ở bệnh nhân viêm phổi do Whitmore khá là cao, thường tử vong trong vòng 48.
Đối với các trường hợp khác, bệnh có thể gây tử vong nhanh nếu không được chẩn đoán đúng và điều trị kịp thời.
Bệnh viện Bạch Mai từ đầu năm 2019 đến nay đã ghi nhận tới 20 ca mắc căn bệnh nguy hiểm này, trong đó riêng tháng 8 ghi nhận 12 ca Whitmore nặng được chuyển đến chủ yếu là từ các tỉnh phía Bắc và Bắc Trung Bộ, 4 ca tử vong.
Căn bệnh này có tỷ lệ tử vong rất cao, lên tới 40%.
Như vậy là bệnh do vi khuẩn.
Vi khuẩn Whitmore không lây từ người sang người và phương cách vi khuẩn này tấn công là gây viêm và áp xe ở các cơ quan trên cơ thể, giống với lại các nguyên nhân gây bệnh truyền nhiễm khác.
Vì vậy mà vi khuẩn Whitmore không phải là vi khuẩn ăn thịt người như nhiều người đã lầm tưởng, phải không anh Thế Cương?
Vâng, đúng là như vậy và mặc dù không phải là bệnh mới và lạ nhưng nhiều người thì vẫn chưa biết về các con đường lây nhiễm của căn bệnh nguy hiểm này.
Các con đường lây nhiễm chính của bệnh do vi khuẩn quýt.
Mo gây nên đó chính là tiếp xúc trực tiếp các vết chảy xước da với đất hoặc nước nhiễm khuẩn. Thứ hai là hít phải các hạt bụi có chứa vi khuẩn. Thứ ba là lây nhiễm qua đường ăn uống khi thức ăn nhiễm khuẩn. Thứ tư, vi khuẩn có thể truyền từ mẹ sang con qua tuyến sữa khi người mẹ bị áp xe tuyến vú do vi khuẩn B.
Tiếp xúc vết trầy xước da với động vật chết do nhiễm bệnh Whitmore như chó mèo, bò dê.

Nếu Whitmore gây nhiễm trùng máu, có thể có các dấu hiệu như là sốt cao, đau đầu, khó thở, đau khớp và đau bụng.
Nếu như Whitmore gây nhiễm trùng lan rộng thì dấu hiệu đặc trưng đó là sốt, đau ngực, đau bụng, đau đầu, co giật và đau cơ khớp.
Theo các bác sĩ, ngay cả khi được khẳng định chẩn đoán bệnh Whitmore, việc điều trị cũng hết sức khó khăn vì phải dùng kháng sinh tấn công liều cao kéo dài liên tục trong ít nhất khoảng 2 tuần, sau đó thì dùng kháng sinh duy trì khoảng từ 3 đến 6 tháng.
Và ngay khi có những dấu hiệu như trên, đặc biệt là với bệnh nhân có tiền sử tiểu đường hoặc là các bệnh mạn tính liên quan tới thận hoặc phổi, người nghiện rượu, người làm việc trực tiếp với đất.
Thì bệnh nhân cần phải được đưa ngay tới các cơ.
Gần nhất. Vâng, xin lưu ý với quý vị là bệnh Whitmore chưa có vaccine phòng bệnh và cũng chưa có bất kỳ khuyến cáo nào về sử dụng kháng sinh dự phòng, nên quý vị cần lưu ý biện pháp dự phòng để bảo vệ bản thân mình và gia đình.
Để phòng tránh căn bệnh này, đối với những người làm việc tiếp xúc nhiều với môi trường đất và nước phải có phương tiện bảo hộ lao động. Nếu có trầy xước ngoài da cần điều trị sớm và triệt để.
Đối với người bình thường, hạn chế tiếp xúc với bùn đất sẽ tránh nguy cơ bị vi khuẩn tấn công.
Người bệnh tiểu đường, bệnh phổi và bệnh thận mạn tính có nguy cơ dễ mắc bệnh này với các biểu hiện sốt cao, đau cơ, có các ổ nhiễm khuẩn trên da, áp xe cơ, áp xe gan lách, viêm phổi.
Không chủ quan trước các dấu hiệu của bệnh như sốt, viêm phổi và có ổ áp xe ở nhiều vị trí, đa áp xe, nhiễm trùng đường tiết niệu.
Bệnh có thể gây tử vong nhanh nếu không được chẩn đoán đúng.
Và điều trị kịp thời.
Vâng, chúng ta vừa cùng nhau trải qua một nửa thời lượng của chương trình An ninh ngày mới và chúng tôi hy vọng rằng đã đem đến cho quý vị những thông tin hữu ích.
Còn bây giờ thì xin mời quý vị cùng gặp gỡ các đồng nghiệp của chúng tôi ở trường quay phía Nam để cùng khám phá Sáng Phương Nam ngày hôm nay có gì đặc biệt.
Đại Duy xin chào trường quay Hà Nội và xin kính chào tất cả quý vị và khán giả.
Thưa tất cả quý vị, khoảng 18 giờ tối qua tại một nhà dân trong hẻm đường Nguyễn Đình Chiểu.
Quận 3 thành phố Hồ Chí Minh xảy ra hỏa hoạn.
Nhiều tài sản đã bị thiêu rụi, đồng thời giao thông qua khu vực bị tê liệt.
Thời điểm trên, ngọn lửa được phát hiện bùng phát tại một căn nhà nằm sâu trong hẻm 458 đường Nguyễn Đình Chiểu.
Người dân sau đó hô hoáng nhau dập lửa, đồng thời báo cho lực lượng phòng cháy chữa cháy chuyên nghiệp.
Cảnh sát cũng sớm có mặt để phong tỏa các tuyến đường phục vụ chữa cháy.
Sau khoảng 30 phút ngọn lửa được khống chế.
Thống kê bước đầu cho thấy vụ hỏa hoạn không gây thương vong về người.
Nhưng đã làm nhiều tài sản bị thiêu rụi, khu dân cư bị cúp điện.
Đồng thời quá trình xử lý vụ việc đã khiến các tuyến giao thông quanh khu vực.
Rơi vào tình trạng ủng tắc nghiêm trọng vào giờ cao điểm.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Tại bệnh viện Nhi đồng 1 thành phố Hồ Chí Minh, mặc dù không xuất hiện thành dịch như những năm trước.
Nhưng số ca mắc bệnh tay chân miệng hiện đang tăng gấp đôi so với tháng trước.
Theo thống kê của ngành y tế thành phố, trong tháng 8 có hơn 3 ca mắc tay chân miệng.
Tăng 115% so với tháng trước.
Hiện số ca tích lũy từ đầu năm đến nay là hơn 9.700 ca, không có ca tử vong.
Các bác sĩ cho biết, việc phòng bệnh tay chân miệng chủ yếu thông qua ý thức giữ gìn vệ sinh.
Của trẻ và người chăm sóc trẻ do bệnh chưa có vaccine dự phòng.
Thời điểm tháng 9 tháng 10 là lúc bệnh gia tăng, do đó cần tuân thủ thực hiện kiểm soát dịch bệnh.
Đặc biệt tại các trường mầm non mẫu giáo để kịp thời cách ly trẻ bệnh, tránh lây lan thành ổ dịch.
Trước tình hình hệ thống sông ngòi kênh rạch trên địa bàn của thành phố Hồ Chí Minh đang bị ảnh hưởng.
Bởi biến đổi khí hậu và quá trình đô thị hóa, Sở Tài nguyên và Môi trường Thành phố Hồ Chí Minh.
Kiến nghị Ủy ban Nhân dân thành phố đề ra chương trình thống kê hệ thống kênh rạch.
Định hướng cho việc quản lý tốt hơn.
Sở Tài nguyên và Môi trường Tp hcm kiến nghị Ủy ban Nhân dân thành phố cần.
Xây dựng chương trình thống kê hệ thống kênh rạch, đánh giá hiện trạng về dân cư, mục đích sử dụng để định hướng cho việc quản lý sông kênh rạch.
Trên địa bàn thành phố, xây dựng đề án quy hoạch chi tiết cho tuyến sông kênh rạch trên địa bàn.
Trên cơ sở quy hoạch này, triển khai xây dựng các công trình phục vụ công tác.
Như công viên cây xanh, các hệ thống quan trắc xử lý nước thải.
Trong đó ưu tiên đầu tư xây dựng hệ thống bờ kè dọc theo các tuyến sông kênh rạch.
Và làm cơ sở để xác định hành lang bảo vệ phòng chống sạt lở. Theo Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, sắp tới thành phố sẽ tiếp tục nghiên cứu hoàn chỉnh đề án quy hoạch phát triển bờ kè, kênh rạch nội thành Thành phố Hồ Chí Minh. Bên cạnh đó, xây dựng khung pháp lý phát triển và quy chế quản lý thống nhất.
Đồng bộ, làm rõ trách nhiệm từng cơ quan nhà nước, vai trò của người dân và doanh nghiệp.
Có biện pháp chế tài đủ mạnh để triển khai thực hiện quy chế này.
Thưa quý vị, hôm qua tại thành phố Hồ Chí Minh, nhà xuất bản Hội Nhà văn tổ chức lễ ra mắt sách.
Mùa con sóng dữ của thiếu tá nhà báo Đặng Trung Kiên, phóng viên báo Quân đội Nhân dân.
Hơn 4.000 quyển sách đã được một đơn vị mua để trao tặng cho các chiến sĩ hải quân.
Đang công tác tại Trường Sa và chiến sĩ bộ đội biên phòng.
Quyển sách Mùa con sóng dữ dày 220 trang được nhà xuất bản Hội Nhà văn phát hành.
Đây là ấn phẩm đầu tay tập hợp nhiều tác phẩm chọn lọc trong số hơn 200 phóng sự ký sự về đề tài biển đảo.
Sau 20 năm cầm bút của thiếu tá nhà báo quân đội Đặng Trung Kiên.
Những bút ký ký sự ghi chép, truyện ký trong quyển sách này là những lát cắt.
Mang hơi thở, nhịp đập của cuộc sống, khát vọng, những tìm kiếm về dấu tích bi thương.
Và hào hùng thời chiến đã lùi xa, những câu hỏi lịch sử còn đau đáu chờ được sáng tỏ.
Câu chuyện về những chiến sĩ hải quân thầm lặng hy sinh, quả cảm hiên ngang ngoài đảo xa.
Những chiến sĩ biên phòng hết lòng vì dân, yêu thương, cứu dân nơi sóng dữ.
Hay vị tướng quân y tâm huyết với tình yêu biển đảo, những nhân vật lịch sử một thời ngâm mình.
Lặn sâu dưới đáy sông nhiều giờ đồng hồ, gài bơm canh đánh chìm hạm đội tàu chiến Mỹ hiện đại.
Theo tác giả, những tác phẩm này được ra đời trên nhiều chặng đường tìm đến, hiểu và thấu cảm sâu sắc.
Về những khó khăn vất vả của cuộc sống của quân dân nơi đảo xa, trên những nhà giàn cấm sâu vào thềm lục địa phía Nam.
Những hòn đảo trên vùng biển Tây Nam Tổ quốc.
Quyển sách sẽ được nhà xuất bản Hội Nhà văn phát hành rộng rãi tại các quầy sách.
Chuyển sang một thông tin khác.
Thưa quý vị, vào đầu năm học mới thì những đoạn đường đến trường là nỗi lo của phụ huynh cũng như học sinh.
Đặc biệt là những khu vực, những tuyến đường tiềm ẩn nguy cơ cao về tai nạn giao thông.
Sự lo lắng ấy đã tồn tại thời gian rất lâu đối với người dân, phụ huynh và học sinh sinh sống.
Và tham gia giao thông tại khu vực tuyến đường quốc lộ 51 thuộc phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đặc biệt là đoạn dốc cầu Suối Độn đến khu công nghiệp Tam Phước.
Chỉ là đoạn đường không dài nhưng những vấn đề phức tạp về giao thông cũng như tai nạn giao thông.
Đã là nỗi ám ảnh của người dân và các em học sinh nơi đây.
Nhà em gần đó là cái chỗ qua đường là thường xuyên bị tai nạn luôn, tai nạn chết người luôn. Xe ben.
Đa số là xe ben gây tai nạn không?
Nên là em là phụ huynh học sinh, em chở con em qua đường mà em cũng còn sợ chứ đừng nói đến các em đi xe đạp đi qua đường.
Nếu còn bán mở đường song hành cùng với cái này là rất là thuận tiện cho người dân đưa đón con đi học.
Và đi qua lại cái khu dân cư nó dễ dàng chứ đi là rất là nguy hiểm.
Vì đây là đoạn đường dốc.
Từ phía chân cầu đi xuống, bên phải là khu dân cư, bên trái là trường tiểu học và trung học cơ sở.
Điều bất cập là tồn tại một con lương ở giữa đoạn đường nên gây khó khăn cho người dân và học sinh qua đường để đến trường.
Phải đi vòng qua con lương hoặc đi ngược chiều.
Các phương tiện giao thông qua đây lại rất đông đúc nên rất nguy hiểm.
Từ đầu năm 2019, trên địa bàn phường Tam Phước xảy ra 42 vụ tai nạn và va quẹt giao thông.
Làm 9 người chết, 43 người bị thương, hư hỏng trên 20 ô tô và xe máy.
Riêng tại khu vực cầu Suối Độn, thời gian gần đây xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông chết người.
Trong đó có nạn nhân là học sinh.
Để hạn chế thực trạng này, chính quyền phường Tam Phước tăng cường lực lượng tuần tra giữ trật tự an toàn giao thông.
Nhưng chỉ mang tính tạm thời, chưa thật sự hiệu quả.
Trước sự việc cấp thiết đối liên quan đến an toàn giao thông và tính mạng con người thì địa phương đã là văn bản gửi lên Ủy ban thành phố, mong các cấp là sớm xem xét để đầu tư con đường song hành để giảm bớt cái tình hình tai nạn giao thông đối với người dân cũng như là trên địa bàn của phường. Thực trạng về tình hình giao thông trên cung đường quốc lộ 51 của phường Tam Phước.
Thực sự là nỗi lo lắng cho người dân, đặc biệt là các em học sinh.
Nên việc sớm có giải pháp hữu hiệu để khắc phục, giải quyết vấn đề này của chính quyền địa phương.
Các ngành chức năng là vấn đề cấp bách nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông khu vực này và sự an toàn cho người.